Truyền thông nhà nước Trung Quốc sáng nay đưa tin, lực lượng cứu hộ của nước này đang nỗ lực giải cứu 18 người mắc kẹt.
Sau vụ sập mỏ vàng trước đó một ngày ở khu tự trị Tân Cương, phía tây bắc Trung Quốc.
Theo nguồn tin, thời điểm xảy ra vụ việc trong mỏ đang có 40 người làm việc.
Đến nay, lực lượng cứu hộ mới đưa được 22 thợ mỏ ra ngoài, 18 người vẫn đang bị mắc kẹt dưới lòng đất.
Một chiến dịch cứu hộ đang được khẩn trương tiến hành để giải cứu những người này.
Vài thập kỷ trở lại đây, Trung Quốc đã nâng cao đáng kể công tác bảo đảm an toàn cho lao động trong các hầm mỏ.
Tuy nhiên đôi lúc vẫn xảy ra các vụ tai nạn sập hầm, nhất là ở những khu mỏ thô sơ hoặc nơi không tuân thủ nghiêm các quy định an toàn hoạt động mỏ.